Có nắng vào trưa chiều với nhiệt độ cao nhất ở trong khoảng 20 hai mươi ba độ, đi cùng là độ ẩm giảm thấp, trời hanh khô.
Quý vị cần chú ý đề phòng nguy cơ xảy ra hỏa hoạn.
Về đêm và sáng nhiệt độ ở mức thấp, giao động từ 12 đến 15 độ, vùng núi thấp hơn, có nơi rét đậm rét hại.
Tương tự khu vực Tây Bắc Bộ chịu tác động của không khí lạnh duy trì ổn định nên trời không mưa, nắng hanh vào ban ngày.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới giao động từ 20 đến 23 độ, có nơi cao hơn.
Về đêm và sáng nhiệt độ hạ về dưới mức 14 độ, trời rét sâu.
Quý vị cần chú ý trang phục ấm áp để đảm bảo sức khỏe.
Lui xuống Trung Bộ, khu vực các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có sự khác biệt giữa các tỉnh thành.
Trong khi Thanh Hóa đến Nghệ An và Hà Tĩnh phổ biến không mưa, có nắng vào trưa chiều.
Thì tại phía Nam mưa xuất hiện rải rác do gió mùa đông bắc kết hợp với điều kiện địa hình.
Còn về nhiệt độ duy trì ở ngưỡng rét với cao nhất trong 3 ngày tới phổ biến dưới ngưỡng 23 độ.
Các tỉnh phía Nam đèo Hải Vân từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mưa nhỏ rải rác ở các tỉnh phía Bắc khu vực.
Còn lại có nắng vào trưa chiều, nhiệt độ có xu hướng tăng dần từ Bắc vào Nam.
Đến các tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận có thể đạt mức 28, 29 độ vào thời điểm trưa chiều.
Khu vực vùng cao Tây Nguyên từ nay đến 25 tháng 12 phổ biến ít mưa, ngày nắng.
với nhiệt độ cao nhất trong khoảng 26 hai mươi chín độ.
Còn về đêm và sáng, nhiệt độ hạ thấp do yếu tố địa hình, trời rét với nhiệt độ thấp nhất chỉ khoảng 15 mười tám độ.
Quý vị cần chú ý trang phục ấm áp, đảm bảo sức khỏe.
Tương tự tại các tỉnh thành miền Nam đang trong những ngày thời tiết đặc trưng của mùa khô nên mưa ít xuất hiện.
Thời gian nắng trong ngày kéo dài với nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Đến tối và đêm do không khí lạnh khuếch tán nên nhiệt độ giảm thấp, phổ biến dưới mức 23 độ, trời se xe lạnh.
Dự báo trạng thái tạnh giáo còn kéo dài đến hết tháng 12 nên thuận lợi cho các hoạt động thường nhật của người dân phương Nam.